Giảm lãi, phí, giữ nguyên nhóm nợ nhằm hỗ trợ khách hàng chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19. Thông tư đã tạo hành lang pháp lý cho các ngân.

Vực bị ảnh hưởng là lập tức là anh sẽ được nhận và do đó là hầu hết sẽ được nhận, đúng không ạ?
Đây cũng là một tin tốt cho các doanh nghiệp.
Thế còn các cái nội dung và điều kiện.
Thì theo Phó giáo sư Đinh Trọng Thịnh.
Trước hết là chúng ta thấy rằng là.
Các cái khoản thuế mà phải nộp.
Theo tháng ấy thì sẽ được.
Tính gắn theo tháng.
Còn nếu những cái khoản thuế mà nó.
Theo quý thì sẽ được.
Tính ít nhất là 5 tháng.
Và chậm nhất là đến.
Cái ngày 31 tháng 12.
Là phải nộp thuế cho ngân sách nhà nước.
Và ở đó thì.
Các cái khoản mà được gia hạn.
Hoặc là chậm nộp ấy thì không.
Bị tính chậm nộp và như vậy.
Là được miễn cái tiền thuế.
Mà nếu mà tính Tính không bị phạt. không bị phạt.
Tính chậm nộp theo ngày.
Thưa ông, thế thì cái điều kiện nào?
Để tiếp cận, tức là ví dụ như doanh nghiệp.
Phải đưa ra bằng chứng để xác nhận hay là chứng minh.
Rằng mình chịu thiệt hại.
Đương nhiên là các cái doanh nghiệp phải.
Có cái nằm trong.
Cái danh mục mà được.
Các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Nếu mình làm trong danh mục nhưng mình lại không có hoạt động.
Trên thực tiễn thì liệu có được miễn hay không ạ?
Cứ có cái yêu cầu.
Và được cái Và được. Sau đó phải chứng minh.
Các hiệp hội người ta xác định.
Thì lúc đó anh sẽ được miễn.
Và rõ ràng nếu như.
Anh mà có cái.
Được miễn nhưng.
Khi mà được kiểm tra giám sát.
Anh lại không nằm trong cái diện đó.
Thì lập tức anh lại bị phạt như là bình thường.
Thưa luật sư, giáo sư Thịnh có nói đến vấn đề là.
Có tên trong danh mục.
Được miễn là coi như là.
Anh sẽ được nhận.
Với điều kiện anh đưa ra các bằng chứng.
Thế nhưng mà nếu mà vi phạm.
Anh sẽ bị phạt.
Thì theo luật sư điều này nó có.
Về mặt pháp lý nó sẽ ra sao ạ?
Thứ nhất là tôi có thể nói rằng là.
Đây chúng ta không phải là miễn thuế.
Và chúng ta gia hạn nộp thuế.
miễn thuế và giá hạn nộp thuế là khác nhau
Thế là chúng ta gia hạn nộp thuế.
Thì Miễn cái tiền mà phát sinh.
Chúng ta gia hạn nộp thuế.
Và khi mà được chấp nhận gia hạn.
Thì chúng ta không bị phạt.
Các doanh nghiệp không bị phạt.
Cái tiền mà chậm nộp thuế.
Thế thì cái điều kiện ở đây là gì?
Điều kiện thì các doanh nghiệp sẽ phải có cái đơn.
Mà tôi đánh giá rất cao cái dự thảo này.
Là đơn thì chỉ cần gửi qua.
Cái đường email, thư điện tử.
Đến các cơ quan thuế mà nơi phụ trách.
Cái doanh nghiệp đó. Và sau khi kiểm tra.
Mà không nhận được phản hồi lại của.
Cơ quan thuế thì đương nhiên là doanh nghiệp.
Được chấp nhận. Thế còn những trường hợp mà không đúng.
Ngành nghề, có sai sót không đúng ngành nghề.
Không thuộc lĩnh vực được ưu tiên gia hạn thuế.
Thì các cái đơn cơ quan quản lý thuế đấy.
Sẽ gửi công văn thông báo trực tiếp.
Cho doanh nghiệp biết rằng là doanh nghiệp không được.
Giãn thuế trong cái trường hợp này.
Như vậy rõ ràng đây là một cải cách hành chính.
rất là tốt cho doanh nghiệp đúng không ạ đúng không
lần đầu tiên chúng ta áp dụng cái biện pháp mà có lợi cho doanh nghiệp
Một là thông qua email, hai nữa là chỉ cần.
Anh đăng ký thôi. Và nếu anh chậm trả lời.
Thì coi như automatic tôi được nhận được cái ưu đãi đó.
Thưa luật sư.
Liệu phải có cái kẽ hở nào?
Ở đây không? Cho cái sự lạm dụng.
Hoặc thậm chí cho cái sự bắt tay.
Tham nhũng trong cái vấn đề gây thất thoát.
Khi mà chúng ta triển khai cái gói ưu đãi này?
Tôi nghĩ là không có cái sự kẽ hở.
Ở đây. Bởi vì thông thường là các cái.
Cơ quan hồ sơ thuế thì như chúng ta đều biết.
rằng là chín mươi chín
99% các doanh nghiệp hiện nay đã thực hiện.
Cái việc kê khai thuế thông qua các cái.
Hình thức là internet. Thế thì.
Chính vì thế nên là cái việc mà đăng ký.
Được gia hạn nộp thuế.
Thì nó cũng nằm trong cái thông lệ thông thường.
Các doanh nghiệp vẫn đang khai báo thuế bình thường.
Thì ở đây nó không phải là cái điều gì mới mẻ cả.
Mà đây chỉ là một cái thủ tục mang tính chất hành chính.
Và nó được đơn giản hóa bằng cái công nghệ.
Khoa học kỹ thuật bây giờ. Thứ hai.
Nữa là các doanh nghiệp thì.
Khi mà có một cái chính sách ra thì đương nhiên.
Là các doanh nghiệp đều bình đẳng như nhau. Đây là quyền.
Của họ được hưởng cái ưu đãi này.
Nên tôi nghĩ là không có cái sự mà.
Bắt tay hay là một cái kẽ hở gì đây cả. Rất là cảm ơn.
Giáo sư, thưa giáo sư Đinh Trọng Thịnh, về nguyên tắc thì.
Nghị định sẽ phải có những cái điều khoản hay có những.
Quy định để đảm bảo tính chặt chẽ cho các đối tượng.
Vừa là dễ tiếp cận nhưng đồng thời cũng tránh.
Các kẽ hở. Thế thì những cái điều kiện.
Ở đây theo phó giáo sư nó sẽ là.
Cái gì trong nghị định tương lai?
Trước hết chúng ta thấy rằng là những cái.
Điều kiện mà để mà có thể.
Kiểm tra giám sát ấy, thì đó là.
Cái việc mà cái đơn của doanh nghiệp.
Doanh nghiệp phải có đơn, đây là cái chắc chắn.
Cái điều thứ hai ấy là.
Nó có cái yêu cầu.
Của cái xác nhận của các cái.
Hiệp hội ngành nghề là.
Trong cái lĩnh vực đó nó có cái thiệt hại.
Một cách đáng kể và trực tiếp.
Cái điều thứ ba nữa là có cái.
Kiểm tra giám sát của cơ quan thuế.
Chúng ta đang đến những câu hỏi cuối cùng của vấn đề.
Xin được hỏi cả hai vị khách mời.
Ở đây cái gì là.
Quan trọng trong nghị định.
Tức là chúng ta sẽ lấy.
Cái mục tiêu là đạt được con số 30.000 tỷ.
Đồng hỗ trợ.
Cho doanh nghiệp là một cái.
Mục tiêu hay là các cái nội dung.
Các điều kiện và các đối tượng xứng đáng được hưởng.
Là mục tiêu. Ở đây cái mục tiêu của chúng ta.
Là giúp cho các.
Cái doanh nghiệp có.
Cái điều kiện để mà.
Cái khoản thuế và không bị phạt.
Bởi cái việc chậm nộp đó.
Trên cái cơ sở đó có thể.
Có cái nguồn tài chính để quay vòng.
Và có thể.
Khắc phục được các cái.
Của cái cuộc khủng hoảng.
Covid-19 này. Và từ đó.
Giúp cho doanh nghiệp có thể tồn tại.
Và vượt qua được.
Cái giai đoạn khủng hoảng. Cho nên rõ ràng.
Là nếu như các doanh nghiệp mà.
Nằm trong cái diện mà.
Có cái thiệt hại.
Có cái yêu cầu.
Thì lúc đó cơ quan thuế.
Sẵn sàng hỗ trợ. Và vì thế cho nên.
Cái mục tiêu của chúng ta là giúp cho.
Các cái doanh nghiệp có được.
Những cái khoản tài chính để mà vượt qua cái khó khăn.
Cho nên không phải là nó ở.
Cái 30 hay là 35 hay là 40.
Mà nó vấn đề quan trọng là.
Giúp được các doanh nghiệp vượt qua.
Cái khủng hoảng là chúng ta cảm thấy.
Rằng là cái đó là cái mục tiêu chính của.
Cái nghị định này. Vâng, rất là cảm ơn ông.
Luật sư Nguyễn Danh Huế, ông có bổ sung gì không ạ?
Thứ nhất là tôi xin được khẳng định.
Lại là cái gói ưu đãi này.
Thì nó nhằm mục đích cao nhất là.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Chứ không phải là số tiền nó là bao nhiêu.
Thứ hai nữa, khi mà đưa ra cái gói này.
Thì chính phủ cùng các cái ban ngành đã.
Tính toán được cái mức tối đa.
Là các doanh nghiệp sẽ nếu mà chậm nộp thuế.
Là bao nhiêu thì tôi nghĩ là nó sẽ không có.
Cái vấn đề phát sinh trong cái vấn đề.
Là gói 30.000 tỷ không thể phát sinh thêm được nữa.
Bởi vì chúng ta đã tính toán rất là đầy đủ rồi.
Thêm một cái nữa là cái vấn đề.
Là đây là một cái dự thảo tôi đánh giá.
Là nó rất là nhanh.
Nó có một thể hiện cái sự phản ứng rất là nhanh.
Của chính phủ. Thông thường ấy, một cái.
Nghị định mà khi ban hành.
Thì ở bên dưới nghị định là thường là có một cái thông tư.
Hướng dẫn thi hành. Thì riêng cái nghị định này.
Chúng ta xây dựng theo cái kiểu là chi tiết ngay.
Để không cần phải thông tư hướng dẫn thi hành.
nữa mà chúng ta có thể triển khai ngay nghị định vào trong cuộc sống
Và theo tôi đánh giá thì.
Chỉ trong vòng khoảng 1 đến 2 tuần tới.
Là nghị định có thể sẽ được ký và cái ngày ký.
Của hiệu lực của cái nghị định này.
Là sẽ là ngày có hiệu lực. Xin cảm ơn hai ông.
Đã đến với chương trình và có những cái đồng hành chia sẻ.
Rất là thú vị và rất là xác thực.
Vâng, thưa quý vị, có thể nói là đại dịch.
Covid-19 cho đến nay vẫn chưa có điểm dừng.
Những cái hậu quả của nó sẽ còn tiếp tục phát sinh.
Tuy nhiên những cái giải pháp.
Cần thiết để hỗ trợ doanh nghiệp vượt khó.
Là cần thiết và cần phải triển khai ngay từ bây giờ.
Việc chính phủ.
Đã sớm vào cuộc chỉ đạo.
Quan chức năng thực hiện những giải pháp.
Tài chính, tiền tệ linh hoạt.
Phù hợp để hỗ trợ doanh nghiệp.
Đang được công luận rất hoan nghênh.
Cộng đồng doanh nghiệp vẫn đang chờ đợi.
Hy vọng trong thời gian tới.
Những cái gói hỗ trợ tích cực.
Từ cái gói hỗ trợ.
Về 30.000 tỷ.
Giãn và giảm.
Cái tiền thuế cũng như là tiền thuê đất.
Của doanh nghiệp trong năm 2020 này.
Sẽ được hiện thực hóa.
Giúp doanh nghiệp có thêm động lực vượt qua khó khăn.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi.
Và hẹn gặp lại.